Thông tin cập nhật về cơn bão mới xuất hiện trên Biển Đông, cơn bão số 14, có tên gọi quốc tế là Krovanh.
Hồi 19 h ngày 20 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 10,3 độ Vĩ Bắc, 113,6 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 150 km về phía tây nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 19 h ngày 21 tháng 12, vị trí tâm bão ở khoảng 8,8 độ Vĩ Bắc, 111,2 độ Kinh Đông.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên. Từ vĩ tuyến 7 đến 11,5 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 109,5 đến 115,0 độ Kinh Đông.
Vùng biển khu vực giữa Nam và Biển Đông, bao gồm.
Vùng biển quần đảo Trường Sa có gió mạnh cấp 6 đến cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh, sóng biển cao từ 5 đến 7 mét.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.